Trong sáng nay ngày 2 tháng 6, người dân phát hiện ngọn lửa bùng phát tại căn nhà trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Người dân báo tin đến phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Cần Thơ và hô hoáng.
Nhưng thời điểm này bên trong căn nhà không có người.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Cần Thơ điều động các xe chuyên dụng chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến đám cháy.
Hiện trường xảy ra vụ cháy là tầng một căn nhà.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiếp cận triển khai các phương án chữa cháy.
Sau gần 20 phút tích cực chữa cháy, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.